Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa kịp thời ngăn chặn hai nhóm thanh niên dùng hung khí nguy hiểm để đánh nhau.
Trước đó, công an huyện Tháp 10 tiến hành kiểm tra bắt quả tang hai nhóm đối tượng đang chuẩn bị hung khí tại nhà đối tượng Lý Thanh Phương.
Ở khóm 4 thị trấn Mỹ An và nhà đối tượng Nguyễn Phước Hậu ở xã Láng Biển để giải quyết mâu thuẫn.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Phạm Hoàng Thiện và Lý Thanh Phương có mâu thuẫn từ trước.
Nên đã rủ các đối tượng khác chuẩn bị hung khí để đánh nhau.